Thực hiện nghị quyết số 42 của Chính phủ về các biện pháp hỗ trợ người dân gặp khó khăn do đại dịch COVID-19.
Ubnd tỉnh Lào Cai đã tiến hành chi trả tiền hỗ trợ đợt 1 cho hơn 15 người dân gặp khó khăn do đại dịch COVID-19.
Ngoài ra là tổng hợp các hoạt động hỗ trợ người dân tại một số địa phương trên cả nước.
Từ ngày 28 đến ngày 30 tháng 4, tỉnh Lào Cai thực hiện chi trả tiền hỗ trợ cho hơn 2.980 người có công.
Thân nhân người có công và gần 13 đối tượng hưởng bảo trợ xã hội bị ảnh hưởng do dịch covid mười chín.
Thời gian hỗ trợ 3 tháng từ tháng 4 đến tháng 6 năm 2020 và chi trả một lần với mức hỗ trợ là 500.000 đồng một người một tháng.
Tổng kinh phí hơn 22 tỷ đồng.
Tiếp theo đó, tỉnh Lào Cai sẽ tiếp tục chi trả tiền hỗ trợ cho khoảng 170.000 người thuộc đối tượng nghèo, cận nghèo.
Ngày 29 tháng 4, tỉnh Bình Thuận đã hỗ trợ 3 tháng và nhận một lần theo quy định.
Cho hai huyện đảo Phú Quý và thị xã La Ghi theo nghị.
Quyết số 42 của Chính phủ. Hiện Bình Thuận có hơn 123.000 người được hỗ trợ với tổng số tiền hơn 125 tỷ đồng.
Tỉnh Hà Nam có khoảng 90.000 người thuộc đối tượng có công được bảo trợ xã hội, người thuộc hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Trước mắt, tỉnh Hà Nam đã tạm ứng hơn 100 tỷ đồng từ ngân sách để chuyển đến các xã, phường, thị trấn.
Hỗ trợ kịp thời cho các đối tượng trong tháng.
Ngày 30 tháng 4.
Tại trụ sở Hội Khmer Việt Nam ở thủ đô Phnom Penh, Campuchia.
Có khoảng 100 gia đình người Campuchia gốc Việt và người Khmer có hoàn cảnh khó khăn.
Do tác động của dịch COVID-19 đã nhận được hàng cứu trợ gồm gạo, khẩu trang và tiền mặt.
Riêng 10 tỉnh ở Campuchia thuộc khu vực lãnh sự do Đại sứ quán quản lý.
Chương trình sẽ phát quà cho khoảng 1.800 gia đình.
Trong đó có 300 hộ sinh sống tại Phnom Penh được nhận quà vào dịp 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.